Theo thông tin chúng tôi mới nhận được thì tại các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Nhiều diện tích rừng đã cháy và đang có nguy cơ lan rộng.
Công tác chữa cháy đang gặp rất nhiều khó khăn.
Được biết là hiện tại ông Lê Đình Thơm, Phó Cục trưởng Cục Kiểm lâm.
Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng đoàn công tác.
Hiện đang có mặt tại khu vực miền Trung.
Và chúng tôi sẽ kết nối với ông Lê Đình Thơm ngay sau đây để tìm hiểu thêm về thông tin.
Vâng, xin chào ông Lê Đình Thơm.
Xin ông khái quát nhanh tình hình về diễn biến rừng tại các tỉnh miền Trung cho đến thời điểm hiện tại.
cái rừng là từ ngày hai mươi sáu tháng sáu đến hôm nay
Đến hôm nay, đặc biệt là cháy rừng gay gắt tại các tỉnh khu vực Bắc Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Và hầu hết thì các tỉnh ở khu vực này đều có xảy ra cháy rừng.
Về tình hình chung thì đến thời điểm hiện tại chưa thống kê được cái diện tích cháy rừng bị thiệt hại xảy ra.
Tuy nhiên có thể nói là cái điểm phát lửa rất là nhiều.
Hiện nay đã có đến gần 50 điểm phát lửa.
Và chủ yếu là tập trung cháy các cái thảm thực bì gần khu rừng và có nguy cơ cháy lan vào rừng là rất là lớn.
Với những diễn biến như vậy thì xin ông cho biết những khó khăn trong công tác phòng và chữa cháy.
Đối với những diện tích rừng đang có nguy cơ cao như hiện nay.
Có thể nói là bình diện chung khu vực miền Trung thì tất cả các yếu tố liên quan đến cháy rừng thì rất là khó khăn.
Trước hết là về yếu tố thời tiết thì tình hình nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Và cái cháy rừng đã xảy ra ở rất là nhiều điểm trên cùng một địa bàn.
Đây là một cái khó khăn rất lớn cho chính quyền địa phương trong cái việc tổ chức chỉ huy.
Cháy rừng.
Cái thứ hai nữa là nền nhiệt độ cao, gió mạnh, đặc biệt là khu vực Bắc Trung Bộ thì có gió Lào lên đến cấp 6, cấp 7.
Và làm cho cái công tác tiếp cận đám cháy cũng như là chữa cháy là vô cùng khó khăn.
Một yếu tố thứ ba ấy, thì cái khu vực miền Trung diện tích cái rừng trồng rất là lớn.
Trong đó là cái rừng thông thì với cái thảm thực bì cây giàng giàng người ta gọi địa phương ấy rất là dày.
Cho nên là khi có lửa thì cái ngọn lửa bùng phát rất là mạnh.
Và một yếu tố thứ tư tức là do điều kiện địa hình và cái việc chữa cháy rừng hiện nay.
Chủ yếu là bằng thủ công.
Vâng, xin ông cho khán giả biết thêm về sự phối hợp vào cuộc giữa các cấp các ngành hiện nay ra sao?
Và công tác di rời cũng như là sơ tán khu vực người dân đang được thực hiện như thế nào ạ?
Ghi nhận của các cái tổ công tác của Tổng cục Lâm nghiệp có mặt ở các địa phương thì chúng tôi đánh giá rất là cao cái sự vào cuộc của chính quyền các cấp trong việc huy động lực lượng phương tiện và tổ chức.
Khi có cháy rừng xảy ra thì hầu hết là đều được tổ chức chữa cháy và huy động lực lượng kịp thời.
Và ở tất cả các địa bàn mà cái lực lượng tham gia chữa cháy rừng.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng có sự tham gia của đông đảo tất cả các lực lượng.
Từ kiểm lâm, công an, quân đội đến người dân và lực lượng bảo vệ rừng của các chủ rừng.
Đối với Tổng cục Lâm nghiệp thì hiện nay chúng ta có 4 tổ công tác.
Trên các địa bàn từ Nghệ An đến Quảng Bình, Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế.
Và trong quá trình chữa cháy thì chúng tôi thấy rằng các cấp chính quyền.
Cũng rất là quan tâm đến cái việc an toàn tính mạng cũng như là tài sản của người dân.
Và các cái khu vực mà có nguy cơ mà ảnh hưởng đến tài sản và tính mạng người dân.
Thì đều có cái phương án tổ chức di dời người dân rất là kịp thời.
Vâng, xin cảm ơn ông đã chia sẻ những thông tin vừa rồi với chúng tôi.
Xin cảm ơn truyền hình nhân dân đã phối hợp cùng với Tổng cục Nông nghiệp.
Trong việc đưa tin về tình hình cháy rừng trong thời gian vừa qua.
Xin cảm ơn.